Kiểm soát hàng triệu hộ dân cư với khối lượng tài sản lớn. Tất cả thông tin đều được số hóa và cập nhật trong các ứng dụng hiện đại. M-Service được các khách hàng đánh giá rất cao nhờ vào dịch vụ chuyên nghiệp.
Với các tòa chung cư như thế này, M-Service sẽ có một bộ phận quản lý từ các hạng mục nhỏ như bảo vệ, chỗ đỗ xe, cách thức đỗ xe, dịch vụ an ninh tòa nhà.
Và đặc biệt luôn có đội ngũ cán bộ trực điện thoại 24/7 để giải quyết các nhu cầu đột xuất phát sinh.
Hiện nay, người dân tại các khu trung cư và cả chủ đầu tư đều rất ưa thích dịch vụ quản lý 24/7.
Giúp đảm bảo mọi vấn đề liên quan đến cư dân được giải quyết một cách nhanh chóng.
Mô hình này đạt hiệu quả vượt bậc so với cách quản lý truyền thống.
Trung tâm quản lý chung cư này bao gồm nhiều cabin luôn có người túc trực với máy tính, điện thoại và các ứng dụng quản lý bao quát. From a cost-effective and feature-rich perspective, require agents with the most
Chỉ cần một thao tác tìm kiếm có thể hỗ trợ ngay khách hàng.
Theo thống kê, trung bình cứ 18 phút lại có một cuộc điện thoại gọi tới.
Ước tính dân số Singapore sẽ tăng lên 6,9 triệu người vào năm.
và xây dựng các khu trung cư
Xây dựng các khu chung cư cao tầng là giải pháp duy nhất để giải quyết vấn đề nhà ở cho quốc đảo Sư Tử.
Vì vậy, dịch vụ quản lý trung cư hiện đại ngày càng phát triển và được người dân đảo quốc đón nhận.
Nhìn toàn cảnh đô thị Singapore hiện nay, thật khó hình dung cách đây hơn nửa thế kỷ.
Khi Singapore trở thành quốc gia độc lập, đất nước này trải qua một cuộc khủng hoảng nhà ở nghiêm trọng.
Một trong những ưu tiên hàng đầu của chính phủ của Thủ tướng Lý Quang Diệu là thành lập Hội đồng Nhà ở và Phát triển, gọi tắt là HDB.
Một cơ quan về nhà ở công cộng có nhiệm vụ xây dựng các khu nhà cho thuê phục vụ người nghèo.
Việc thuyết phục người dân rời khỏi những khu nhà ổ chuột nhếch nhác để xây dựng các khu nhà cao tầng mới không hề dễ dàng.
Đô thị Singapore khi ấy có nguồn gốc từ các khu Chinatown chật chội, phục vụ cho các hoạt động kinh doanh nhỏ là chủ yếu.
Quy hoạch toàn đảo được thông qua năm 1958 đã loại bỏ hoàn toàn phương hướng phát triển đô thị từ trung tâm tỏa ra xung quanh.
Mà ngược lại chấp nhận xây dựng các khu ở mới ở vùng ngoại ô.
Hầu hết gồm các khu nhà cao tầng dày đặc, giá thành thấp với tiện nghi tối thiểu nhằm giải tỏa mật độ của khu trung tâm.
Đến năm 1965, tức là chỉ 5 năm sau, Hội đồng Nhà ở và Phát triển HDB đã quản lý và xây dựng hơn 51.000 căn hộ.
Tái định cư hơn 400.000 người, chiếm 1/4 dân số cả nước bấy giờ và hoàn toàn giải quyết được tình trạng thiếu nhà ở.
Đất nước này cũng là một trong số ít các quốc gia trên thế giới có hầu hết dân số sở hữu nhà riêng.
Với hơn 90% số hộ gia đình có nhà riêng.
Nhà trung cư ở Singapore phục vụ cho mọi đối tượng, từ những người có thu nhập thấp cho tới những công chức có thu nhập khá và ổn định.
Khoảng 87% dân số sống tại các căn hộ này.
tỷ lệ người sống trong nhà ở xã hội đã tăng từ chín năm một nghìn chín trăm sáu mươi lên tám mươi hai vào năm hai nghìn mười sáu

nhằm đảm bảo tất cả các nhà ở xã hội có tài lệ
Chúng tôi luôn duy trì tỷ lệ bắt buộc các không gian xanh mở xen kẽ các tòa nhà nhằm.
Đảm bảo sự hô hấp tự nhiên cho thành phố.
Quản lý tốt các khu trung cư cao tầng còn được coi là một cách khéo léo để kiểm soát xã hội.
Chẳng hạn, ban quản lý có mức hạn ngạch quy định để bảo đảm sự kết hợp của người Trung Quốc.
Ấn Độ và Mã Lai trong mỗi khu nhà nhằm mục đích hòa hợp các nhóm dân tộc.
Và ngăn chặn sự hình thành của vùng tự trị dân tộc.
Ngoài ra, không gian chung ở tầng trệt và khoảng không thông tầng giúp khích lệ sự tương tác giữa những người hàng xóm với nhau.
Đây chính là lời giải cho việc một quốc gia đa sắc tộc như Singapore lại có thể chung sống hòa bình.
Singapore, một quốc đảo nổi tiếng xanh và sạch.
Nhưng cũng vẫn có hiện tượng ném cả túi rác từ trên tầng cao xuống đất tại các khu trung cư.
Do đó chính quyền địa phương vẫn phải đưa ra một cảnh báo một số điểm nóng có nhiều vi phạm.
Nhờ đó, người dân ở những nơi này giám sát lẫn nhau và sẽ lập tức báo cáo với chính quyền sở tại.
Nếu thấy có những vụ việc vi phạm.
Từ việc nhà hàng xóm hút thuốc lá.
Vứt đầu mẩu thuốc dưới đất.
Hoặc cãi nhau buổi đêm gây ồn ào.
Đến chuyện ban công nhà ai đó để đồ vật dễ gây cháy.
Còn chính quyền thì có trách nhiệm nhắc nhở.
Xử phạt nghiêm khắc các hành vi vi phạm quy định sống tại khu trung cư.
Theo luật, khi có nhu cầu chỉnh sửa hoặc cải tiến căn hộ.
Chủ nhà sẽ phải ký kết hợp đồng sửa chữa, nâng cấp.
Đối với những nhà thầu đã đăng ký cung cấp dịch vụ chỉnh sửa với HDB. T M Services has over 30 years of
Nếu có mâu thuẫn phát sinh.
Chủ nhà có thể tìm kiếm sự giúp đỡ từ cơ quan bảo vệ người tiêu dùng Singapore hoặc tòa án.
Trong trường hợp chủ nhà muốn tiến hành một số loại sửa chữa đặc biệt như phá tường.
Thì cần phải có sự đánh giá của nhóm kỹ thuật của HDB.
Một trong những dịch vụ rất được quan tâm ở các khu trung cư là bãi đỗ xe.
Có hai loại hình quản lý là dựa trên hệ thống vé dành cho những người có nhu cầu đỗ xe dài hạn và ngắn hạn.
Thứ hai là quản lý dựa trên hệ thống điện tử.
Theo hệ thống này.
Phí đỗ xe được tính toán dựa trên cơ sở thời gian đỗ xe đối với người đỗ xe ngắn hạn.
Trong trường hợp đỗ xe dài hạn.
Hệ thống sẽ nhận diện những xe đã đăng ký gửi xe dài hạn và tự động cho ra và vào bãi đỗ xe.
Trường hợp gửi xe dài hạn.
Người sử dụng được đỗ xe tại bãi đỗ xe của trung cư tại mọi thời điểm mà không phải xuất trình vé xe.
Vé gửi xe dài hạn sẽ được mua theo tháng, trong tối đa là một năm.
Sau một năm, người sử dụng sẽ phải đăng ký lại.
Căn cứ vào các yếu tố như loại xe gửi, loại bãi gửi xe và vị trí bãi gửi xe.
Ban quản lý nhà sẽ niêm yết cụ thể mức phí cho mỗi trường hợp.
Tương tự đối với những trường hợp vi phạm quy định về gửi xe.
Ban quản lý cũng sẽ niêm yết rõ ràng số tiền phạt đối với mỗi loại phương tiện và mỗi trường hợp vi phạm.
Sạch sẽ, an toàn và được bảo trì tốt.
Các khu nhà ở tập thể được liên tục chăm sóc cảnh quan, vệ sinh và định kỳ nâng cấp để giữ vững giá trị.
Để có thể sở hữu một căn nhà ở xã hội.
Người dân phải nộp đơn và đặt cọc căn hộ trước.
Sau đó đợi vài năm để nó được triển khai xây dựng.
Ngoài ra, các căn hộ xã hội không thể được giao bán cho đến khi hộ dân đã ở tối thiểu 5 năm.
Chúng tôi đang có 15.000 căn hộ chung cư trong năm nay.
Năm tới, chúng tôi sẽ tăng thêm số căn hộ chung cư để loại nhà này có giá phải chăng hơn.
Những tòa nhà trung cư đã làm thay đổi hoàn toàn bộ mặt.
Đô thị Singapore, biến đảo quốc này từ một nơi sình lầy với nhà ổ chuột thành một đô thị hiện đại.
Chúng xuất hiện dày đặc từ phần đất nền cũ cho tới những dải đất bồi nhân tạo ven biển.
Nhưng với số dân được dự báo sẽ tăng lên đều đặn trong vài năm tới.
Singapore đã quyết định triển khai kế hoạch phát triển thành phố ngầm dưới lòng đất.
Trên mặt đất, 90% diện tích sẽ dành cho các tòa nhà trung cư.
Còn lại dưới mặt đất sẽ là các khu làm việc, tiện ích vui chơi và thương mại.
Rất nhiều thành phố hiện nay đang phụ thuộc vào việc giải phóng diện tích trên mặt đất để mở rộng không gian sống.
Singapore đặt ra chiến lược khai thác và sử dụng hiệu quả diện tích không gian ngầm.
Để một hòn đảo chật chội như Singapore trở thành nơi sống và làm việc lý tưởng.
Ngoài tiết kiệm diện tích đất và tăng cường tính kết nối.
Việc hạ ngầm các công trình sẽ giảm tải nhu cầu sử dụng điều hòa không khí.
Giúp một quốc gia có khí hậu nhiệt đới như Singapore giảm bớt được gánh nặng về năng lượng.
Đồng thời có thể giảm thải mỗi năm 34.500 tấn CO2 ra môi trường.